Triều Tiên đã sẵn sàng đóng cửa nhiều đại sứ quán và cơ quan đại diện ngoại giao ở nước ngoài.
Trong đó có ở Tây Ban Nha, Hồng Kông, Trung Quốc và nhiều quốc gia châu Phi.
Tổng cộng là gần 25% số cơ quan đại diện của Triều Tiên trên thế giới sẽ bị đóng cửa.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân khẳng định.
Bắc Kinh tôn trọng quyết định của Bình Nhưỡng, đồng thời nhấn mạnh rằng tất cả các nước có quyền thành lập.
Hoặc rút cơ quan đại diện ngoại giao của họ ở nước ngoài dựa trên nhu cầu và thực tế hoàn cảnh.
Trước đó, đại sứ của Triều Tiên tại Angola và Uganda đã đến chào từ biệt Tổng thống của các quốc gia châu Phi vào ngày 30 tháng 10.
Ngày 1 tháng 11, Triều Tiên đã đóng cửa đại sứ quán ở Tây Ban Nha.
Trong khi đó, Bình Nhưỡng sẵn sàng đóng cửa hàng chục cơ quan đại diện ngoại giao ở nước ngoài.
Triều Tiên có quan hệ chính thức với 159 quốc gia, theo Bộ Thống nhất Hàn Quốc.
Tính đến tháng 10, Triều Tiên có 53 cơ quan ngoại giao, gồm 47 đại sứ quán, 3 lãnh sự quán và 3 văn phòng đại diện.